Cùng việc lồng ghép các chính sách ưu đãi trong phát triển kinh tế, giảm nghèo bền vững.
Phụ nữ vùng cao của tỉnh Lai Châu đã mạnh dạn vay vốn phát triển kinh tế hộ gia đình.
Từng bước cải thiện và nâng cao chất lượng cuộc sống.
Nhiều chị em đã vươn lên thoát nghèo và đang từng ngày khẳng định vị thế và tính tiên phong.
Trong các phong trào thi đua, phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Lai Châu.
Để giúp phụ nữ thoát nghèo, Hội Liên hiệp Phụ nữ các xã đã phối hợp với Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Làm thủ tục vay vốn phát triển kinh tế. Cùng với đó, các hội phụ nữ đã mạnh dạn đề xuất với chính quyền.
Lồng ghép các chương trình mục tiêu quốc gia, các chính sách hỗ trợ sản xuất để phát triển các mô hình.
Chăn nuôi trồng trọt để tăng thêm thu nhập giúp chị em giảm nghèo hiệu quả.
Chính sách ấy họ cũng cho vay, thì vay về thì làm về kinh tế công việc, xong rồi cũng nuôi vịt nuôi ngan thì tôi cũng học hỏi chỗ nọ chỗ kia để người ta phát triển để xem, xong là như bây giờ thì cuộc sống nó cũng có một tí. Hiện nay chi hội thì gồm có 75 hội viên và hội viên phụ nữ nghèo thì chỉ có 9 hội viên. Ngoài việc giúp chị em vay vốn, các chi hội còn thành lập các quỹ giúp nhau cùng phát triển.
Nhiều tri hội đã gây quỹ hàng trăm triệu đồng để giúp đỡ các hộ.
Chị em có hoàn cảnh khó khăn, hộ nghèo được vay lại không tính lãi để mở rộng chăn nuôi và sản xuất.
Cùng với đó, các phong trào thi đua như xây dựng gia đình 503 sạch.
Phong trào phụ nữ giúp nhau phát triển kinh tế được đẩy mạnh và đi vào nề nếp. Theo bản chúng tôi thì theo 305 sạch thì chúng tôi thì đến thứ bảy hàng tuần thì rủ mấy chị em trong bản đập thành tổ.
Xong là bảo tuyên truyền cho chị em.
Để thứ bảy hàng tuần thì chúng tôi để tổng vệ sinh hàng tuần. Vận động các hội viên để tham gia cái 503 sạch này.
Chị em vẫn là thường xuyên là duy trì để hoạt động có hiệu quả.
Hiện nay chị em vẫn có cái mô hình để thực hiện cái 503 sạch này là đạt hiệu quả rất là tốt.
Mặc dù còn nhiều khó khăn, nhưng phụ nữ vùng cao của tỉnh Lai Châu đã cơ bản thoát khỏi tâm lý mặc cảm tự ti.
Và đang dần từng bước vươn lên phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo hiệu quả.
Đồng thời thực hiện tốt các phong trào thi đua, góp phần thúc đẩy kinh tế các xã khó khăn và thực hiện các tiêu chí về nông thôn mới.